Tăng nhãn áp hay còn gọi là thiên đầu thống là bệnh thường gặp.
Đây là một trong những nguyên nhân gây mù vĩnh viễn trên thế giới cũng như ở Việt Nam.
Bệnh có thể làm hỏng thị lực dần dần.
Người bệnh có thể không nhận thấy bất kỳ dấu hiệu mất thị giác cho đến khi bệnh trở nặng gây mù.
Vậy, tăng nhãn áp là gì?
Bệnh tăng nhãn áp là một nhóm các bệnh rối loạn ở mắt có liên quan gây tổn thương dây thần kinh thị giác.
Hầu hết, bệnh tăng nhãn áp có liên quan đến áp suất bên trong mắt cao hơn bình thường.
Một tình trạng được coi là tăng nhãn áp.
Tuy nhiên, cũng có thể xảy ra khi áp suất trong mắt bình thường.
Bệnh nếu không được điều trị hoặc không được kiểm soát.
Dần trở nặng sẽ gây mất thị lực ngoại vi và dẫn đến mù lòa.
Đây là nguyên nhân gây mù loà đứng hàng thứ hai trên thế giới sau đục thủy tinh thể.
Các loại bệnh tăng nhãn áp.
Có hai loại chính của bệnh tăng nhãn áp.
Loại 1, glaucoma nguyên phát.
Bệnh tăng nhãn áp ở góc mở tiên phát.
Góc thoát nước được hình thành bởi các giác mạc và mống mắt vẫn mở.
Tuy nhiên, các kênh thoát nước nhỏ ở góc bị chặn một phần.
Làm cho thủy dịch thoát ra khỏi mắt quá chậm.
Điều này khiến dịch và áp suất tăng dần bên trong mắt.
Bệnh tăng nhãn áp góc đóng.
Xảy ra khi mống mắt lồi ra phía trước.
Thu hẹp hoặc chặn góc thoát nước được hình thành bởi các giác mạc và mống mắt.
Dẫn đến dung dịch chất lỏng không còn có thể thoát ra ở góc này.
Vì thế, làm tăng áp suất đột ngột ở mắt.
Trường hợp này thường xảy ra đột ngột.
Tuy nhiên, cũng có thể xảy ra từ từ.
Loại thứ hai, glaucom thứ phát.
Glaucom thứ phát thường xuất hiện sau những rối loạn tại mắt và toàn thân.
Như do chấn thương, do viêm màng bồ não, do bệnh lý của thể thủy tinh.
Do đó, bệnh tăng nhãn áp cần phát hiện và điều trị sớm.
Chẩn đoán sớm và điều trị bệnh tăng nhãn áp.
Có thể giảm thiểu hoặc ngăn ngừa tổn thương thần kinh thị giác.
Và những tổn thất liên quan đến bệnh tăng nhãn áp.
Gây nên hạn chế tầm nhìn, thậm chí là mù lòa.
Ở giai đoạn đầu, bệnh nhân không đau đớn hoặc giảm thị lực rõ rệt.
Khi bệnh trở nên nặng hơn, bệnh nhân dần dần bắt đầu bị mất tầm nhìn ngoại vi.
Nếu bệnh nhân có một số triệu chứng của tăng nhãn áp.
Khó khăn trong việc nhìn thấy trong bóng tối.
Ánh sáng kém, thay đổi thường xuyên lực của mắt.
Thấy quầng mờ, giảm tầm nhìn.
Nhìn thấy quầng sáng quanh bóng đèn, đau, đỏ trong mắt và đôi khi có buồn nôn.
Vậy, đối tượng nào dễ mắc tăng nhãn áp?
Bệnh thường gặp ở những người trên 40 tuổi.
Nhưng nó cũng có thể xảy ra với những người trẻ tuổi do lối sống.
Người có tiền sử gia đình mắc bệnh có nguy cơ mắc bệnh cao hơn.
Ngoài ra, những người có bệnh nền như mắc tiểu đường, huyết áp cao.
Hoặc những người dùng steroid trong một thời gian dài rất dễ bị căn bệnh này.
Nếu chúng ta không phát hiện và điều trị bệnh tăng nhãn áp kịp thời.
Thị lực sẽ bị đe dọa rất nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, cuộc sống, sinh hoạt của bệnh nhân cũng bị đảo lộn.
Thay đổi trầm trọng do các triệu chứng của bệnh gây ra.
Triệu chứng đầu tiên có thể xảy ra, đó là nguyên nhân gây mùi lòa.
Thực trạng bệnh là hồi chuông cảnh báo để mọi người quan tâm nhiều hơn đến sức khỏe đôi mắt.
Vì thực chất, bệnh là một trong những nguyên nhân chính gây ra hiện tượng mù lòa.
Ngày nay, tỷ lệ người mắc bệnh và đối mặt với biến chứng trên có xu hướng tăng nhanh.
Càng để lâu, bệnh càng diễn biến tồi tệ hơn, gia tăng nguy cơ mù loà cho người bệnh.
Các triệu chứng bệnh thường không rõ ràng.
Vì thế, bệnh nhân hay chủ quan, không kịp thời phát hiện, điều trị trong giai đoạn đầu.
Chỉ đến khi bệnh phát triển nặng, lúc đó điều trị gặp nhiều khó khăn, không đem lại hiệu quả cao.
Bên cạnh đó, bệnh tăng nhãn áp làm giảm chất lượng đời sống.
Không chỉ ảnh hưởng tới sức khỏe, tới khả năng nhìn của bệnh nhân.
Bệnh tăng nhãn áp cũng là nguyên nhân giảm chất lượng đời sống.
Bệnh làm giảm thị lực của bệnh nhân, tầm nhìn giảm hay bị đau, chói và mỏi mắt.
Điều này khiến bệnh nhân khó tập trung khi sinh hoạt hàng ngày, tham gia giao thông, chơi thể thao và làm việc.
Thậm chí, nhiều trường hợp, người bệnh không thể tự mình thực hiện các hoạt động sinh hoạt cá nhân hàng ngày.
Khi mắc bệnh thị lực giảm sút, cả sức khỏe và tinh thần của bệnh nhân đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Điều này rất dễ khiến các bệnh nhân tăng nhãn áp có xu hướng rối loạn tâm lý và trầm cảm.
Lời khuyên của thầy thuốc.
Hiện nay, chưa có phương pháp điều trị triệt để.
Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp, nó có thể được khống chế thành công nếu được thăm khám và điều trị kịp thời.
Tùy vào trường hợp cụ thể mà bác sĩ sẽ chỉ định phương pháp điều trị, tùy thuộc vào loại bệnh tăng nhãn áp.
Có thể dùng thuốc nhỏ mắt, uống thuốc và phẫu thuật laser, phẫu thuật lọc.
Nếu dùng thuốc nhỏ mắt và phẫu thuật laser không hiệu quả trong việc kiểm soát bệnh.
Phẫu thuật lọc có thể được các bác sĩ áp dụng.
Cấy đường dẫn.
Khi làm thủ thuật này, bác sĩ sẽ chèn một ống silicon nhỏ vào trong mắt của bạn.
Để dẫn thoát dịch lỏng dư thừa là nguyên nhân tăng nhãn áp.
Bệnh nhân cần phải đeo băng mắt trong 24 giờ và sử dụng thuốc nhỏ mắt trong một vài tháng sau khi phẫu thuật.